Phát hiện phóng viên ghi hình, ngay lập tức người phụ xe của buýt nhái mang biển kiểm soát 29U 0501 có lộ trình đi Sơn Tây, Quảng Oai, Tản Hồng liền bỏ tấm nhựa cắt tạm bợ ghi lộ trình để trên kính chắn gió.
Chiếc xe này nhìn bề ngoài có hình thức giống hệt xe buýt chính thống nhưng rất nhếch nhác, dù niêm yết giá nhưng lại có 4 mệnh giá khác nhau.
Nếu như xe buýt chính thống ghi rõ lộ trình, số hiệu tuyến, bảng biển đèn led.
Logo của công ty vận tải Hà Nội thì những xe buýt nhái chỉ giống mỗi màu sơn.
Hoạt động của xe buýt nhái là chụp giật, lấy tiền của khách nhưng lại không có vé và kiêm luôn cả chở hàng hóa.
Không có vé à anh? Không cần vé. Hả? Sao lại không có vé xe buýt mà? Trí nhớ tốt không phải vé. Những cái xe có vé là những thằng ấy trí nhớ nó ok. Thế mình là xe buýt hay xe khách hả anh? Xe khách. Xe khách à? Sao em thấy màu này giống xe buýt thế?
Hầu như các phương tiện giả danh xe buýt nhái đều đã cũ, khó ai có thể bảo đảm chất lượng.
Những chiếc xe này ngày ngày vẫn công khai đón trả khách mà không bị lực lượng chức năng xử lý.
Thực trạng này đặt ra câu hỏi, liệu có ai bảo kê cho xe buýt nhái hoạt động công khai như thế này?
Câu trả lời xin nhường cho các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội. Ngày 25 tháng 6 năm 2019, Hội đồng châu Âu EC đã thông qua quyết định ký Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư IPA giữa Liên minh châu Âu EU và Việt Nam.
Đây là hiệp định thúc đẩy quan hệ thương mại Việt Nam EU, mở rộng hơn nữa thị trường cho hàng xuất khẩu của Việt Nam.
Với cam kết xóa bỏ thuế nhập khẩu lên tới gần 100% biểu thuế và giá trị thương mại mà hai bên đã thống nhất.
Để quý vị và các bạn có cái nhìn đầy đủ hơn về hiệp định EVFTA mà chúng ta sắp ký kết.
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Hiệp định EVFTA sẽ chính thức được ký kết. Vậy xin Bộ trưởng cho biết những điểm nổi bật của hiệp định này là gì ạ?
Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA thì đã bao gồm đến 17 chương và hai cái nghị định thư, trải rộng trong hàng loạt các lĩnh vực cả truyền thống và phi truyền thống.
Bao gồm các cái tự do hóa thương mại, rồi cũng như là các cái tiếp cận thị trường, rồi thì cũng là các cái việc cắt giảm thuế quan của các cái thương mại hàng hóa, thương mại.

Bên cạnh đó là hàng loạt các nội dung lớn liên quan đến sở hữu trí tuệ, chỉ dẫn địa lý, bảo hộ quyền tác giả, rồi mua sắm chính phủ, rồi những cải cách trong các cái doanh nghiệp nhà nước và rất nhiều các lĩnh vực nữa về vệ sinh an toàn thực phẩm, rồi vân vân.
Thì sẽ tạo ra những cái nền tảng rất cơ bản và quan trọng để cho các cái doanh nghiệp, sản phẩm hàng hóa dịch vụ của Việt Nam và các nước trong Liên minh châu Âu tiếp cận và thâm nhập vào thị trường một cách thuận lợi và dễ dàng.
Vậy thì doanh nghiệp Việt Nam sẽ được hưởng lợi.
Gì từ hiệp định này và những mặt hàng xuất khẩu nào sẽ được hưởng lợi từ hiệp định EVFTA, thưa Bộ trưởng ạ?
Cái cơ hội cho Việt Nam tăng cường hơn nữa các cái kim ngạch xuất khẩu thông qua các cái mặt hàng, nhất là những cái mặt hàng của các ngành chủ lực của Việt Nam.
Chưa kể đến IPA thì là cái hiệp định về đầu tư thì cũng sẽ tiếp tục tạo điều kiện để cho chúng ta có thể thu hút những cái nguồn lực đầu tư vô cùng quan trọng, không chỉ về các nguồn lực tài chính của các cái tập đoàn đa quốc gia.
Các doanh nghiệp lớn, cộng đồng doanh nghiệp, đặc biệt cũng như các doanh nghiệp nhỏ và vừa của Liên minh châu Âu, mà còn cả trong lĩnh vực về công nghệ và đặc biệt là một số các ngành công nghệ nguồn, công nghệ có chất lượng cao, công nghệ mà thân thiện với môi trường, vân vân.
Thì hàng loạt các cái lĩnh vực, các ngành kinh tế mũi nhọn của chúng ta và những cái ngành và các cái sản phẩm mà đang đóng góp vai trò rất quan trọng trong kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam, như là các sản phẩm của dệt may, của da giày, rồi của công nghiệp chế biến đồ gỗ, rồi.
Của các mặt hàng về điện tử, rồi thì công nghệ thông tin, rồi các cái sản phẩm của ngành cơ khí chế tạo, các cái sản phẩm của các cái ngành nông nông nghiệp như là gạo, rồi thì cà phê, rồi thì một số các loại rau quả trái cây, các mặt hàng của thủy sản và thủy sản chế biến, vân vân.
Sẽ là những cái mặt hàng mà có thể nói là được hưởng lợi ngay trực tiếp từ những năm đầu tiên khi chúng ta thực thi hiệp định.
Và trong cái số đó thì hiện nay chúng ta.
Cũng đều biết những cái mặt hàng này đều đang chiếm một cái tỷ trọng và có một cái vai trò tương đối lớn ở tại cái thị trường của các nước châu Âu.
Nhưng cái dư địa tại cái thị trường này cũng còn rất lớn và cũng sẽ là cái cơ hội rất mạnh mẽ cho chúng ta cải thiện và chiếm lĩnh cái thị trường này.
Nhưng trên cái tinh thần là để hướng tới những cái giá trị nó bền vững hơn.
Mà tôi muốn nói đến cái yếu tố là các cái năng lực cạnh tranh của sản phẩm trong các cái chuỗi giá trị mà chúng ta sẽ củng cố và tăng cường được.
Chưa kể đến là.
Những cái yếu tố rất quan trọng khác nữa đó là công tác xây dựng thương hiệu gắn với các cái chỉ dẫn địa lý mà bản thân trong hiệp định EVFTA cũng đã bao gồm những cái nội dung đó.
Thưa Bộ trưởng, sau khi ký kết hiệp định EVFTA thì doanh nghiệp Việt Nam sẽ phải đối mặt với những thách thức như thế nào ạ?
Trong cái bối cảnh chúng ta phải cắt giảm các hàng rào quan thuế cũng như là tiếp tục hoàn thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Và giảm bớt những cái rào cản của các hàng rào.
Kỹ thuật cũng như hàng rào phi quan thuế thì chắc chắn các cái doanh nghiệp của chúng ta, mà phần lớn là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Sẽ phải đối mặt với lại những cái áp lực cạnh tranh rất là mạnh mẽ và nặng nề từ các cái doanh nghiệp đối tác ở khu vực Liên minh châu Âu.
Nhưng điều này thì chúng ta cũng đã có những cái kinh nghiệm, những bài học mà có thể là rất là quý báu.
Từ trong quá trình thực thi các cái khuôn khổ hội nhập trước kia, từ trong Tổ chức Thương mại Thế giới hay là trong cái BTA với nước Mỹ.
Hàng loạt các hiệp định thương mại song phương và đa phương chúng ta đã ký kết và đã cam kết thực hiện, kể cả với CPTPP trong thời gian vừa qua.
Và chính vì vậy thì có thể nói lợi ích và các ý nghĩa mang lại cho nền kinh tế, cho các doanh nghiệp và cả người dân của Việt Nam là rất lớn.
Nhưng với những cái điều kiện là chúng ta phải tổ chức tốt việc thực thi để khai thác tốt những cơ hội cũng như là để ứng phó và đối phó có hiệu quả với những cái thách thức.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn Bộ trưởng đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, sau 7 năm đàm phán, Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư sẽ chính thức được ký kết vào ngày mai, ngày 30 tháng 6 năm 2019 tại thủ đô Hà Nội.
Có thể nói đây là quá trình vượt vũ môn, vượt về mặt năng lực, trình độ trong tổ chức đàm phán về các vấn đề kỹ thuật, về những nội dung yêu cầu cao, đa dạng.
Và tới đây thì phần trình bày của tôi xin được nhường lại cho biên tập viên Mỹ Linh.
Thưa chị Mỹ Linh, hôm nay chị sẽ mang đến cho chúng tôi và quý vị khán giả.
Những thông tin đặc biệt gì trong bản tin quốc tế ngày hôm nay ạ, thưa chị?
Vâng, thưa chị Thanh Hương.
Thưa quý vị khán giả, những thông tin về tuyên bố chung của Hội nghị thượng đỉnh G20 đang bao trùm dư luận thế giới trong ngày hôm nay.
Bên cạnh đó là những thông tin quốc tế quan trọng khác mà chúng tôi sẽ gửi tới quý vị khán giả trong bản tin GMT +7 tối nay.
Trước tiên thì mời quý vị đến với phần điểm tin chính của chương trình.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, hôm nay nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 đã ra tuyên bố chung với trọng tâm cam kết thúc đẩy thương mại tự do, công bằng và không phân biệt đối xử.
Tuyên bố chung nêu rõ cam kết thúc đẩy thương mại tự do, công bằng và không phân biệt đối xử, cũng như sử dụng tất cả các công cụ chính sách để hỗ trợ nền kinh tế toàn cầu giữa lúc có nhiều rủi ro tiêu cực.
Trong cuộc họp báo sau hội nghị, Thủ tướng nước chủ nhà Shinzo Abe nhận định nền.
Kinh tế toàn cầu tiếp tục phải đối mặt với nhiều nguy cơ như căng thẳng thương mại kéo dài.
Các nhà lãnh đạo G20 đã nhất trí rằng các nước thành viên cần tạo ra tăng trưởng kinh tế toàn cầu mạnh mẽ, trong khi sẵn sàng cho các hành động tiếp theo nếu cần.
Tuy nhiên, hội nghị G20 lần này đã không đạt được cam kết về chống chế độ bảo hộ và chưa đạt đồng thuận về đối sách ứng phó với biến đổi khí hậu.
Nhưng các bên đã nhất trí duy trì Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu với sự tham gia của 19 quốc gia và khu vực mà không có Mỹ. Thưa quý vị, kinh tế là vấn đề nóng trong suốt 2 ngày nghị bàn.
Hôm nay, một kết quả đã phần nào giải tỏa được mối bận tâm của dư luận thế giới trong những ngày qua, dù việc hai nước nhất trí tạm thời đóng băng cuộc chiến thương mại là điều không nằm ngoài dự đoán trước đó. Culture that rarely would you see. I look forward to working with you. As you know, 进 来呢，我 We're totally open to it. Nếu chúng ta có thể đạt một thỏa thuận thương mại công bằng, đó sẽ là một thỏa thuận lịch sử. I know you're totally open to it. I know all of your representatives have been working very hard with my representatives and the representatives of the United States. Chúng tôi hoàn toàn cởi mở với thỏa thuận. Như vậy là Tổng thống Mỹ đã sẵn sàng cho một thỏa thuận thương mại lịch sử với Trung Quốc. Thank you very much, everybody. Thank you. Đáp lại, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình kêu gọi hợp tác và đối thoại.
Một thực tế căn bản vẫn không thay đổi dù có rất nhiều đổi thay trong tình hình quốc tế, đó là Mỹ và Trung Quốc đều có lợi từ hợp tác và tổn thất nếu đối đầu.
Có thể nói đây là một tín hiệu vui mang lại bầu không khí lạc quan trong ngắn hạn đối với nền kinh tế thế giới sau nhiều tháng căng thẳng khi các cuộc đàm phán thương mại giữa.
Nền kinh tế lớn nhất nhì thế giới rơi vào bế tắc. Liệu hai nhà lãnh đạo Mỹ Trung Quốc có thể đảo ngược được sự xuống cấp mạnh mẽ trong quan hệ song phương sau những căng thẳng vừa qua hay không?
Hiện hai nước vẫn còn những bất đồng lớn và sự rạn nứt nguy hiểm. Tôi cho rằng một cuộc gặp ngắn ngủi trong vòng hơn một giờ đồng hồ, cái bắt tay thân thiện và nụ cười cởi mở của hai nhà lãnh đạo là không đủ để tạo nên một bước ngoặt lớn.
Tôi mừng vì dù sao, hai nhà lãnh đạo cũng một lần nữa tìm được tiếng nói chung.
Tuy vậy, kết quả của cuộc gặp lần này giống như một sự đình chiến, chỉ tạm thời trì hoãn tác động tồi tệ của sự leo thang căng thẳng thương mại, tránh để quan hệ hai nước tiếp tục lao dốc.
Những lo ngại này không phải là không có căn cứ. Còn nhớ tại hội nghị thượng đỉnh G20 tại Argentina vào năm 2018, hai nhà lãnh đạo Donald Trump và Tập Cận Bình đã ghi dấu ấn lớn khi đạt được một thỏa thuận đình chiến, giúp hai nước có thêm thời gian để đàm phán, tháo ngòi nổ chiến tranh thương mại.
Thế nhưng thực tế sau đó cho thấy.
Quá trình thương thảo lại bất ngờ quay trở về vạch xuất phát.
Vấn đề thuế quan đang làm nền kinh tế Trung Quốc tăng trưởng chậm lại. Còn với Mỹ, Tổng thống Trump cũng đang phải đối mặt với sự biến động của thị trường chứng khoán, dữ liệu kinh tế và gia tăng sự tổn thương cho những đối tượng cốt lõi trong chiến thuật thuế quan.
Xem ra, việc tìm hướng đi chung để giải quyết cuộc chiến thuế quan hàng trăm tỷ đô la này là điều không cần phải bàn cãi, song sẽ không dễ dàng đạt được trong một sớm một chiều.
Trước thềm hội nghị G20, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin cho rằng đàm phán về thỏa thuận thương mại Mỹ-Trung đã hoàn thành tới 90%, song giới phân tích cũng cho hay 10% còn lại mới là vấn đề khó nhằn và mang tính quyết định.
Còn nhiều nhân tố khiến vết xe đổ có khả năng lặp lại. Trong khi đó, hội nghị thượng đỉnh G20 lần này lại không đạt được cam kết chống chế độ bảo hộ thương mại.
Nền kinh tế thế giới cần những bước đi mạnh mẽ hơn nữa để nhanh chóng chấm dứt tình trạng chao đảo hiện nay.
Những mâu thuẫn trong mối quan hệ của Mỹ với Trung Quốc, với Nga và với nhiều đối tác khác, những căng thẳng đang ngấp nghé bờ vực tại vùng Vịnh.
Nhiều người lo ngại rằng Mỹ sẽ vẫn có chủ ý riêng chứ không lựa chọn đồng hành cùng G20, đúng như quan ngại của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe về những căng thẳng thương mại và địa chính trị đang ngày càng gia tăng.
Và ngay sau khi tham dự hội nghị thượng đỉnh G20, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã tới Hàn Quốc để hội đàm với người đồng cấp nước chủ nhà Moon Jae-in.
Theo lịch trình, hai lãnh đạo sẽ ăn tối tại phủ Tổng thống Hàn Quốc.
Cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ-Hàn sẽ diễn ra vào ngày mai, ngày 30 tháng 6, với trọng tâm là tăng cường quan hệ đối tác và phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Ông Trump dự định sẽ thăm khu phi quân sự ở biên giới hai miền Triều Tiên, nơi ông tuyên bố có thể gặp nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
tổng thống nga sẽ gặp nhà lãnh đạo triều tiên kim jong un
tổng thống nga sẽ gặp nhà lãnh đạo triều tiên kim jong un
Putin vừa đồng ý với Ả Rập Xê Út gia hạn thêm thời gian từ 6 đến 9 tháng cho thỏa thuận giảm sản lượng dầu với OPEC dưới hình thức hiện tại và với khối lượng tương đương.
Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC, Nga và các nhà sản xuất sẽ họp vào đầu tháng 7 tới đây để thảo luận việc hạn chế sản xuất 1,2 triệu thùng một ngày.
Giá dầu thô Brent sẽ tăng hơn 25% kể từ đầu năm.
Tuy nhiên, mức giá này có thể bị chững lại khi nền kinh tế toàn cầu suy yếu.